Các vụ nổ mới đã làm rung chuyển thủ phủ của khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh ngày 10 tháng 10.
Bất chấp Armenia và Azerbaijan trước đó đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn.
Nhằm chấm dứt tình trạng giao tranh giữa hai nước.
Hiện tại thì cả hai bên đều đang cáo buộc lẫn nhau đã vi phạm thỏa thuận ngừng bắn.
Bộ Quốc phòng Armenia đã cho biết các lực lượng Azerbaijan tiến hành một cuộc tấn công.
Chỉ 5 phút sau khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Azerbaijan cũng cáo buộc các lực lượng Armenia.
Vi phạm thỏa thuận ngừng bắn khi thực hiện các cuộc tấn công tại khu vực Nagorno Karabakh.
Các vụ nổ mới đã làm rung chuyển thủ phủ của khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh.
Trước đó, trong cuộc tham vấn tổ chức ngày 9 tháng 10 tại Moscow.
Theo sáng kiến của Nga, Azerbaijan và Armenia đã đồng ý ngừng bắn.
Vì mục đích nhân đạo nhằm trao đổi tù binh và thi thể những người thiệt mạng.